Còn tại thủ đô Hà Nội, nhằm cung cấp các thực phẩm thiết yếu cho đời sống hàng ngày.
Cũng như giảm thiểu nguy cơ lây lan của dịch bệnh.
Tại Hà Nội thì nhiều mô hình chợ lưu động đã được triển khai.
Đồng thời mô hình lưu động này cũng đã phát huy được hiệu quả bước đầu.
Góp phần giảm áp lực cho các chợ dân sinh trong thời gian giãn cách xã hội.
Sau đây là ghi nhận trên địa bàn quận Long Biên.
Đây là một trong bốn điểm bán hàng lưu động trên địa bàn quận Long Biên, Hà Nội.
Mặc dù mới đi vào hoạt động nhưng về cơ bản đáp ứng được nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Do hàng hóa bày bán ngoài trời nhưng các thực phẩm tươi sống.
Hay các nhu yếu phẩm khác ở đây đều bảo quản tốt.
Giá bán bằng giá niêm yết tại các siêu thị.
Mọi người đến mua hàng tuân thủ chặt chẽ quy định 5K trong phòng chống dịch bệnh.
Cửa hàng lưu động như thế này thì rất là tiện lợi cho người dân.
Người ta đi ra người ta mua lương thực thực phẩm trong cái thời gian giãn cách này.
Siêu thị di động như thế này thì.
Có đầy đủ các mặt hàng đáp ứng được cái nhu cầu của người dân người ta mua.
Mình ra đây thì vẫn tuân thủ theo các cái biện pháp của Bộ Y tế đã đề ra.
Cách này thì đi vào đây thì cái nó vắng vẻ.
Đỡ bị sợ nhiễm Covid.
Mua bán thì nó cũng tiện lợi.
Mà giá cả thì cũng hợp lý.
Rau củ quả thịt cá nói chung là đầy đủ.
Được biết, các phường trên địa bàn cũng như Ủy ban Nhân dân quận Long Biên.
Đã phối hợp với doanh nghiệp bán lẻ.
Trong việc cung cấp kinh phí.
Tổ chức điểm bán hàng lưu động.
Xây dựng lực lượng kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Nhờ đó các doanh nghiệp bán lẻ có điều kiện phân phối nguồn hàng.
Đầu tư nhân lực để triển khai hiệu quả các điểm bán hàng lưu động.
Dự kiến kéo dài hết đợt giãn cách theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Rất là may có sự ủng hộ của cơ sở sở tại.
Aeon Long Biên cũng có cái cơ hội để có thể tiếp cận người dân dễ dàng hơn.
Để giúp đỡ người dân có thể là trong cái thời gian giãn cách.
Thì mọi người sẽ không.
Cần phải đi ra những cái nơi khu vực.
Ví dụ như chợ dân sinh cũng khá là nguy hiểm.
Để cho mọi người có thể là dễ có những cái nguồn lây bệnh.
Hiện tại bây giờ là AEON đã có 3 điểm bán hàng lưu động.
Và mỗi một điểm bán hàng thì bình quân mỗi một ngày.
Bọn em cung ứng cho người dân lên 1 tấn hàng, đầy đủ hàng hóa.
Bên cạnh đó thì trong cái thời gian mà bọn em bán hàng lưu động.
Thường thì sẽ là từ 6 rưỡi cho đến 11 giờ trưa.
Thì trong cái thời gian đấy thì luôn có xe lưu động.
Để nếu như người dân có cần thêm những cái mặt hàng.
Cung ứng nào đó thì bọn em luôn luôn sẵn sàng.
Trên tinh thần là hỗ trợ người dân có thể là đặt hàng ngay tại siêu thị.
Trên địa bàn phường tôi là khoảng trên dưới gần 16.000.
Thì với số dân này thì cái nhu cầu rất là cao.
Trong thực hiện cái chỉ thị 17 của thành phố.
Cũng như công điện 18 của Chủ tịch thành phố.
Về liên quan việc giãn cách, đảm bảo cái thực hiện.
cái chỉ thị mười sáu của thủ tịch chính phủ
trong việc phòng chống dịch covid mười chín
Thì chính vì vậy là khi có được sự chỉ đạo của quán quận.
Thì chúng tôi cũng đã nghiêm túc chấp hành nội dung này.
Và tổ chức tuyên truyền nhân dân biết về việc là các cửa hàng tiện ích.
Các siêu thị mini được phép hoạt động.
Và đồng thời là cái hoạt động của cái điểm cung ứng hàng hóa.
Của trung tâm thương mại AEON để phục vụ nhân dân trên địa bàn phường.
Với diễn biến dịch bệnh tại Hà Nội phức tạp như hiện nay.
Bộ Công Thương yêu cầu Sở Công Thương Hà Nội.
Có phương án bố trí các điểm bán hàng lưu động trên toàn thành phố.
Hiện nay, mô hình này đang được nhân rộng.
Trên địa bàn các quận Hai Bà Trưng.
Thanh Xuân để đảm bảo nhu cầu cũng như sức mua của thị trường.
Đồng thời giảm thiểu các nguy cơ nhiễm bệnh.
Khi tập trung quá đông người tại các điểm mua sắm.
Như chợ truyền thống, siêu thị.